Hiện nay, việc phân phối bảo hiểm qua kênh ngân hàng đã trở nên phổ biến và phát triển nhanh.
Mang lại lợi ích cho cả ngân hàng, doanh nghiệp, bảo hiểm và khách hàng.
Tuy nhiên, đã có những phát sinh tình trạng cán bộ ngân hàng ép khách hàng mua bảo hiểm khi vay vốn.
Không đúng với quy định của pháp luật về kinh doanh bảo hiểm.
Điều này đã gây không ít phiền hà cho những người vay vốn.
Để chấn chỉnh tình trạng này, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh tỉnh Tây Ninh đã lập đường dây nóng.
Để tiếp nhận thông tin phản ánh của người dân và doanh nghiệp về việc bị ép mua bảo hiểm khi vay vốn.
Cụ thể, khi tiếp nhận thông tin phản ánh thì Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh tỉnh Tây Ninh.
Sẽ làm rõ thông tin, chứng cứ, cử cán bộ làm việc với tổ chức tín dụng bị phản ánh.
Và tổ chức thanh tra kiểm tra nếu cần thiết nhằm xác minh thông tin phản ánh.
Trường hợp phát hiện vi phạm sẽ lập biên bản vi phạm hành chính và chuyển hồ sơ về Cục Quản lý Giám sát Bảo hiểm Bộ Tài chính.
Xử lý vi phạm hành chính theo quy định của pháp luật.
Đồng thời, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh tỉnh Tây Ninh cũng thường xuyên chỉ đạo nhắc nhở.
Chấn chỉnh các chi nhánh ngân hàng thương mại trên địa bàn tỉnh tuân thủ quy định pháp luật về hoạt động đại lý bảo hiểm.
Và đưa nội dung thực hiện chính sách pháp luật về bảo hiểm vào nội dung thanh tra tại các chi nhánh ngân hàng thương mại trên địa bàn tỉnh.
Công an tỉnh Long An vừa chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ phối hợp với công an các huyện, thị trấn đồng loạt kiểm tra.
Các chi nhánh công ty cổ phần kinh doanh F88 trên địa bàn tỉnh Long An.
Đây là hoạt động kiểm tra hành chính bình thường của các đơn vị thuộc Công an tỉnh Long An.
Thực hiện nhằm đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Việc kiểm tra các chi nhánh F88 trên địa bàn tỉnh để kịp thời phát hiện những hạn chế thiếu sót tại các chi nhánh của F88.
Các lực lượng sẽ tập trung kiểm tra các nội dung như giấy phép kinh doanh.
Các điều kiện về an ninh trật tự theo quy định đối với ngành nghề đầu tư có điều kiện.
Việc kiểm tra mới triển khai nên chưa có con số thống kê cụ thể.
Số cơ sở là chi nhánh của F88 trên địa bàn.
Nếu phát hiện các chi nhánh F88 vi phạm, Công an tỉnh Long An sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam bị can Nguyễn Thành Tâm.
Sinh năm 1992, ngụ tại ấp Kinh Ngay, xã Đại Phúc, huyện Càng Long.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, từ năm 2018 đến tháng 9.
Năm 2022, bị can Tâm làm cán bộ tín dụng của một ngân hàng trên địa bàn tỉnh Trà Vinh.
Đầu năm 2022, do mất cân đối về tài chính, bị can thiếu nợ của nhiều người.
Để có tiền trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Từ tháng 6 năm 2022 đến tháng 7 năm 2022, bị can Tâm đưa ra thông tin gian dối.
Cần vay tiền để cho khách hàng vay đáo hạn ngân hàng.
Tin lời của bị can Tâm, các bị hại gồm một người ngụ huyện Duyên Hải.
Một người ngụ huyện Châu Thành và một người ngụ thành phố Trà Vinh.
Đã cho Tâm vay với tổng số tiền là 8 tỷ 150.
Tâm hứa trong thời hạn từ 3 đến 7 ngày sẽ trả lại đủ số tiền cho các bị hại.
Tuy nhiên khi đến hạn, Tâm chỉ trả một phần và đưa ra thông tin gian dối là hồ sơ gặp vấn đề.
Ngân hàng chưa giải ngân nhằm kéo dài thời gian trả số tiền còn lại là 6,2 tỷ đồng.
Nhận thấy Tâm mất khả năng thanh toán và có dấu hiệu lừa đảo.
Các bị hại đã làm đơn trình báo cơ quan công an.
In ấn các giấy giả mạo rồi thay đổi vỏ bọc pháo hoa nổ thành pháo hoa do Bộ Quốc phòng sản xuất.
Để bán kiếm lời, hai đối tượng vừa bị công an huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An phát hiện và bắt giữ.
Ngày 25 tháng 3 tại xóm Phượng Sơn, xã Đồng Văn, huyện Thanh Chương, công an huyện Thanh Chương.
Đã bắt giữ đối tượng Phạm Công Sử, sinh năm 1969, đang có hành vi vận chuyển hàng cấm.
Thu giữ 31 kg pháo hoa nổ. Bước đầu Sử khai nhận số pháo trên được Phùng Nguyễn Thanh Vi.
Chú cùng địa phương thuê vận chuyển. Khám xét khẩn cấp chỗ ở và nơi làm việc của Vi.
Cơ quan công an thu giữ tiếp hơn 31 kg pháo hoa nổ.
Và một số dụng cụ dùng để chế tạo pháo. Bên cạnh đó, đối tượng còn sử dụng các vỏ thùng.
Được in hình pháo hoa để ngụy trang, chuyên án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Đội quản lý thị trường số 1 Cục Quản lý thị trường Lào Cai vừa tiến hành tiêu hủy lô hàng xe đạp điện.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua nắm thông tin từ quần chúng nhân dân, đội quản lý thị trường số 1 tiến hành kiểm tra lô thùng.
Các tông in chữ nước ngoài đang tập kết tại khu vực lô K13.
Cụm công nghiệp phố Đông Phố Mới, phường Lào Cai, thành phố Lào Cai, phát hiện 20 chiếc xe đạp nhãn hiệu.
New Beer xuất xứ nước ngoài có giá trị khoảng 60 triệu đồng. Chủ sở hữu là ông Lê Trí Đức.
Trú tại phường Kim Tân, thành phố Lào Cai. Tại thời điểm kiểm tra, ông Đức không xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ theo quy định. Cục Quản lý thị trường tỉnh Lào Cai đã ra quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính đối với ông Lê Chí Đức là 25 triệu đồng và tiến hành tiêu hủy toàn bộ số.
Lô hàng trên theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua thì thị trường thịt bò khô loạn giá đã khiến nhiều người tiêu dùng.
Đang bị rơi vào ma trận thật giả lẫn lộn. Có nơi bán 1 kg thịt bò khô lên tới cả triệu đồng.
Nhưng có nơi lại chỉ bán với giá là 100 đến 200 nghìn đồng. Vậy thực hư câu chuyện loạn giá thịt bò khô như thế nào?
Thì ngay sau đây mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Dạo quanh một vòng các chợ truyền thống trên địa bàn thành phố Hà Nội hoặc trên các sàn thương mại điện tử.
Thịt bò khô được giao bán tràn ngập với giá rẻ vô cùng bất ngờ, từ 100.000 đồng đến 300.000 đồng một kg. Đối với thịt bò khô sợi ngắn, giá bán từ 120.000 đồng đến 150.000 đồng một kg. Với giá siêu rẻ như vậy, nhiều người cũng hoài nghi và đặt ra câu hỏi.
với thịt bò khô sợi ngắn giá bán từ một trăm hai mươi nghìn đồng đến một trăm năm mươi nghìn đồng một kg với giá siêu rẻ như vậy

thịt bò khô kia được người bán phù phép từ nguyên liệu gì
Thơm ngon hơn. Bò khô là một cái món ăn nó rất là phổ biến, nhiều người ưa thích, bởi vì chính cái nhu cầu lớn đấy thì nên là người bán người ta sẽ tận dụng.
điều đang nói để làm ra một kg thịt bò khô người bán sẽ phải thực hiện qua rất nhiều công đoạn phức tạp từ rửa đun xé xào sấy
và bản chất một kg thịt bò tươi thị trường đang bán với giá ba trăm hai mươi nghìn đồng đến một trăm năm mươi nghìn đồng
và bản chất một kg thịt bò tươi thị trường đang bán với giá ba trăm hai mươi nghìn đồng đến một trăm năm mươi nghìn đồng
và bản chất một kg thịt bò tươi thị trường đang bán với giá ba trăm năm mươi nghìn đồng đến một trăm năm mươi nghìn đồng